Thưa quý vị, với thủ đoạn lợi dụng lúc chủ cửa hàng thiếu cảnh giác, đối tượng Phạm Thị Kim Lan sinh năm 1960 đã trộm cắp số lượng mỹ phẩm lên tới hàng chục triệu đồng.
Cơ quan công an quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Kim Lan về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lan khai nhận đã nghiên cứu và tìm hiểu thông tin qua mạng Internet nên tìm đến căn nhà trên đường Lê Trung Nghĩa, phường 12, quận Tân Bình của anh Đặng Tuấn Anh, sinh năm 1990, với ý đồ trộm hàng mỹ phẩm đắt tiền.
Để thực hiện ý định trên, đối tượng đã chuẩn bị sẵn túi ni lông và túi xách, yêu cầu chủ cửa hàng bỏ hàng chục mặt hàng mỹ phẩm tổng giá trị khoảng 42 triệu đồng vào túi ni lông.
Trong lúc chủ cửa hàng viết hóa đơn thanh toán thì đối tượng nhanh tay lấy túi ni lông chứa mỹ phẩm bỏ vào túi xách, sau đó lấy lý do đi ra ngoài đổi tiền Việt để tẩu thoát.
Lúc này chủ cửa hàng phát hiện mất hàng nên truy hô và đuổi theo tới đường Cộng Hòa thì bắt giữ được đối tượng cùng tăng vật.
Điều tra ban đầu cho thấy đối tượng Phạm Thị Kim Lan trước đó đã có 6 tiền án tiền sự.